Vượt qua những khó khăn do hậu quả của cơn bão số 10 để lại, những ngày sau bão.
Ngư dân trên địa bàn tỉnh Hà Tĩnh hiện đã tiếp tục vươn khơi bám biển.
Theo kinh nghiệm của bà con, sau mỗi trận bão gió, hải sản lại xuất hiện nhiều hơn.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên thời sự truyền hình nhân dân tại tỉnh Hà Tĩnh.
Từ sáng sớm, tại cảng cá Cửa Sót, huyện Lộc Hà, tỉnh Hà Tĩnh.
Các tàu thuyền đánh bắt thủy hải sản đã cập bờ, mang nhiều sản vật có giá trị kinh tế.
Con tàu của ngư dân Hoàng Văn Bồng sau một đêm khai thác gần bờ.
Đã mang về đất liền 5 tấn sò lông.
Với mức giá từ 4 triệu đến 5 triệu đồng một tấn sò, anh thu về hơn chục triệu đồng.
Từ lúc mà bão vào giờ là nói chung là dân thì vẫn là hàng ngày bám biển.
Nói chung là cái tỷ lệ mà đánh bắt từ con sò, con cá đó là cũng rất là đều đặn.
Còn so với là cá đâu thì về ở đây giá cả rất là ổn định.
Người ở miền Nam họ ra là thu mua.
Điều đáng vui mừng là hải sản đánh bắt.
Về được thương lái thu mua tận nơi với giá cao hơn từ 10 đến 15% so với trước đây.
Hoạt động khai thác thủy sản cũng thúc đẩy nhóm ngành dịch vụ hậu cần nghề cá tại Hà Tĩnh.
Sôi động trở lại sau bão.
Cho đến thời điểm này, hầu hết tàu thuyền của ngư dân Hà Tĩnh đã ra khơi đánh bắt.
Khai thác hải sản trở lại.
Sau khi khắc phục xong hậu quả bão số 10.
Bà con ngư dân đã tiến hành ra khơi bám biển.
Cuộc sống đã trở lại bình thường, các cái sản phẩm thủy sản có cái sản lượng được tăng lên.
Đặc biệt như là sò lông, rồi cá bạc má, cá cơm là những cái sản phẩm mà được nhiều sau mùa bão.
Ngư dân miền Trung bao đời nay vẫn vậy.
Trước muôn ngàn sóng gió vẫn luôn quyết tâm bám biển, bám thuyền.
Bởi biển là nguồn sống của ngư dân.